Ngày 8 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn Bộ trưởng ACMECS mở rộng về du lịch có trách nhiệm.
Với sự tham gia của Bộ trưởng Du lịch các nước thành viên bao gồm Lào, Campuchia, Myanmar, Thái Lan và Việt Nam.
Các bộ trưởng ghi nhận sự phát triển của du lịch ASMEX năm 2015 với 52 triệu lượt khách du lịch quốc tế.
Và 8,8 triệu lượt khách nội khối, tăng hơn so với năm 2017.
Đồng thời nhấn mạnh những mối đe dọa đối với môi trường phát triển của du lịch trong những năm tới.
Các bộ trưởng cũng nhận định du lịch có vai trò rất quan trọng trong việc nâng cao năng lực cộng đồng.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là ở vùng sâu vùng xa, vùng nông thôn của các nước ASMEC.
Các bộ trưởng cũng khẳng định cần phải phát triển du lịch có trách nhiệm, bền vững, toàn diện và cân bằng.
Củng cố cơ cấu du lịch có trách nhiệm, tăng cường trao đổi thông tin và kinh nghiệm.
Tạo điều kiện thích hợp cho việc khai thác các tài nguyên văn hóa và thiên nhiên trong du lịch một cách hiệu quả.
Khuyến khích giáo dục đào tạo và tăng cường năng lực chuyên môn phù hợp với các đối tượng.
Để thúc đẩy sự hợp tác trong ngành du lịch giữa các khu vực trong khối ASMEC.